Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, Hà Nội luôn nằm trong số những địa phương có ca mắc Covid mới cao của cả nước.
Trong đó có hàng trăm ca mắc trong cộng đồng.
Bộ Y tế đã có văn bản khẩn hướng dẫn mới nhất nêu rõ trong trường hợp nguồn vaccine phòng COVID-19 hạn chế.
Thì có thể phối hợp tiêm mũi 2 vaccine COVID-19 Moderna sản xuất cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine Pfizer hoặc là AstraZeneca.
Và từ ngày hôm nay, thưa quý vị, 15 vạn học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh lần đầu đến trường sau có thể là 7 tháng học trực tuyến.
Trong khi đó thì Hà Nội, học sinh một quận và 13 xã phường tạm dừng học trực tiếp từ ngày hôm nay 13 tháng 12 cho đến khi có thông báo mới.
Và chi tiết chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong bản tin 113 online.
Quý vị đang theo dõi An ninh toàn cảnh. Cảm ơn đã đồng hành cùng chúng tôi trong khung giờ quen thuộc. Chiều nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tuyên án cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.

Lực lượng công an đã phát hiện tại nhà của Hùng đang ươm trồng 360 cây cần sa, còn nhà của Thanh, lực lượng công an đã phát hiện 256 cây cần sa, chiều cao từ 80 cm đến 1 m. Lực lượng chức năng đã lập biên bản và tiến hành nhổ bỏ, niêm phong toàn bộ số cây cần sa trên. Xảy ra mâu thuẫn với người phụ nữ trên nương, Giàng A Vử đã sát hại nạn nhân, sau đó lấy đi toàn bộ tài sản rồi ném thi thể nạn nhân xuống vực. Công an tỉnh Lào Cai đã bắt được đối tượng Giàng A Vử, trú xã Xín Chén, huyện Simacai để điều tra về hành vi giết người, cướp tài sản.
Liên quan đến việc một băng nhóm dùng hung khí đuổi chém một nhóm khác ở trước công viên văn hóa An Hòa.
Thuộc phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vào tối ngày 5 tháng 12 là một nam thanh niên bị thương tích nặng.
Ngày hôm nay, công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm.

Cư dân mạng cho rằng, bên cạnh chế độ đãi ngộ xứng đáng với công sức mà họ bỏ ra, cần thêm nhiều cơ chế mở để họ có cơ hội được làm việc, nâng cao năng lực chuyên môn, đóng góp cho xã hội và có nguồn thu nhập đủ nuôi sống gia đình từ chính nghề nghiệp của mình.
cư dân mạng mong rằng việc quan tâm xây dựng và phát triển y tế cơ sở nhất là về đội ngũ y bác sĩ ngay từ bây giờ càng trở nên cấp thiết
bởi đợt dịch bệnh covid mười chín hiện nay đã chỉ ra y tế cơ sở vẫn còn rất nhiều yếu kém
bởi đợt dịch bệnh covid mười chín hiện nay đã chỉ ra y tế cơ sở vẫn còn rất nhiều yếu kém

Đã đến lúc cần xác định hướng đi lâu dài cho việc xây dựng nguồn nhân lực y tế cơ sở nói riêng và ngành y tế nói chung.
Trong đó, cần có bước thay đổi toàn diện, cấu trúc lại mô hình y tế xã phường.

nhất trong tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay
Mặt đường nứt nẻ, bong toác tạo thành những vệt dài như thế này, hay nặng nề hơn là những ổ voi trơ cả vật liệu xây dựng.
Và nhìn những hình ảnh này, khó có thể nghĩ rằng đây là đoạn đường tránh qua huyện Mộ Đức và thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Những ổ gà phủ kín mặt đường khiến các phương tiện tham gia giao thông phải giảm tốc độ mỗi khi đi qua.
Và điều này cũng đang vô tình tạo thành những cái bẫy tiềm ẩn nguy hiểm tai nạn giao thông.
Nói chung là.
Nhiều khi tránh ổ gà ổ voi thì cũng không tránh được.
Nói chung là nhiều những lúc mà làm nguy hiểm đến cho xe máy đi dưới đường.
Xe chúng tôi xe to đây, nhiều khi tránh ổ gà, nhiều khi sập xuống vỡ bóng, các thứ là chuyện nằm đường.
Rất là nguy hiểm cho hành khách trên xe và cũng như tài xế và những người đi tham gia giao thông ở dưới như xe máy.
Nguy hiểm là vậy, nhưng theo cánh tài xế, tình trạng này gần như xuất hiện thường xuyên.
Một trong những đoạn hư hỏng nặng nhất đó là từ km 1063 877, điểm giao nhau giữa đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi với quốc lộ 1 tại xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa.
Đến km 1092 577, tuyến tránh quốc lộ 1 đoạn qua thị xã Đức Phổ.
Đáng chú ý, đây lại là đoạn quốc lộ được nâng cấp mở rộng theo hình thức BOT với tổng vốn hơn 2.100 tỷ đồng, đưa vào khai thác năm 2000.
Do tuyến đường còn trong thời gian bảo hành nên kinh phí sửa chữa do nhà thầu chi trả.
Nhưng mà năm nào cũng là đường xấu, cứ mùa mưa là xấu như này. Vậy là chúng tôi đóng góp đầy đủ hết. Phí bảo trì đường bộ là để bảo trì đường bộ mà chả thế sửa chữa thì năm nào cũng thế, nên là chỉ muốn là con đường này làm cho ngon lành một tí để đêm hôm mà đi nhiều cái ổ gà như xe chuyến vừa rồi là chính xe tôi đây về là bị sập bóng ở đây, ở tại cung đường này luôn. Cái đường nó quá xấu. Chỉ mong là các bác là bố trí để sửa chữa được cái đường để cho anh em đi lại.
Đã thu tiền phí của người dân hoặc của nhà xe chúng tôi thì nói chung là cũng mong người quản lý và những người thực hiện coi như là bảo trì bảo dưỡng duy tu đường xá này làm sao.
Duy tu xe đường để cho chúng tôi đi cho nó an toàn và đi nơi về chốn, đưa hành khách đi an toàn và mong là như thế.

Để đảm bảo an toàn giao thông, Cục Quản lý Đường bộ 3, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã yêu cầu đơn vị có thẩm quyền thực hiện ngay việc vá sửa ổ gà để đảm bảo an toàn giao thông.
Hoàn thành vá sửa tạm tất cả các ổ gà sâu gây mất an toàn giao thông.
Bố trí thêm nhiều mũi thi công, tranh thủ thời tiết thuận lợi để vá sửa triệt để hư hỏng mặt đường, đảm bảo an toàn giao thông, an toàn công trình.
Trường hợp không thực hiện hoặc thực hiện không kịp thời theo yêu cầu sẽ báo cáo cơ quan nhà nước có thẩm quyền tạm dừng thu phí.
Đặc biệt, lực lượng cảnh sát giao thông cũng luôn bố trí lực lượng có mặt hướng dẫn đảm bảo người dân đi qua an toàn tại các tuyến đường đang hư hỏng chưa được sửa chữa.
Lực lượng cảnh sát giao thông của công an tỉnh thì tăng cường tuần tra kiểm soát lưu động để đồng thời là cảnh báo nhắc nhở cho phương tiện đi đảm bảo an toàn.
Thông qua đó và khi mà phát hiện những cái điểm mà nó hư hỏng là kịp thời bố cho đơn vị quản lý đường bộ để mà có những cái biện pháp.
Khắc phục để đảm bảo cảnh báo an toàn cho người tham gia giao thông. Thì qua đó thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng tập hợp các cái hư hỏng đó để báo cáo lãnh đạo phòng và tham mưu cho giám đốc kiến nghị các đơn vị quản lý đường bộ để mà kịp thời khắc phục sửa chữa những cái hư hỏng mặt đường để mà cho người tham gia giao thông đi được đảm bảo an toàn trong thời gian sắp đến. Không chỉ tại tỉnh Quảng Ngãi, nhiều đoạn trên quốc lộ 1A qua một số tỉnh miền Trung cũng đang trong giai đoạn sửa chữa.
Và nguy hiểm từ những tuyến đường xuống cấp.
Là điều hiện hữu.
Rõ ràng, điều này sẽ càng trở nên mất an toàn hơn nếu các đơn vị chức năng không có các biện pháp khắc phục trên các tuyến đường huyết mạch trải từ Bắc vào Nam.
Thưa quý vị, đấu tranh với tội phạm ma túy trên đất liền đã khó.
Song đấu tranh với loại tội phạm ma túy trên biển càng khó hơn.
Bởi địa hình biển rộng, quân số ít nên là việc theo dõi và nắm thông tin là việc làm không hề dễ.
Trong năm 2016 cho đến năm 2020, Cảnh sát biển Việt Nam đã phát hiện nhiều băng nhóm tội phạm quốc tế liên quan đến ma túy thường xuyên xuất hiện trên đường biển.
Và chúng đã dùng những tàu siêu trường, siêu trọng và che đậy rất kỹ nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Và để rõ hơn về quyết tâm của lực lượng chức năng khi mà đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển.
Tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Thượng tá Phan Quang Huy.
Trưởng phòng Phòng chống tội phạm ma túy, Cục Điệp vụ và Pháp luật Cảnh sát biển Việt Nam. Mời quý vị cùng theo dõi. Vâng, cảm ơn đồng chí đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của Truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa đồng chí, tội phạm về ma túy thì luôn manh động và liều lĩnh. Đấu tranh với loại tội phạm này thì trên bờ thì cũng đã gặp rất là nhiều khó khăn. Vậy tình hình tội phạm này diễn ra trên biển thì như thế nào? Thì ma túy.
Một dạng tội phạm có tổ chức, có quy mô chặt chẽ, nó cấu kết với nhau, không những là về manh động trong bị bắt.